Để triển khai các biện pháp ứng phó bão số 9, hôm nay trưởng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận đã có công điện khẩn về triển khai các biện pháp khẩn cấp phòng chống và ứng phó với bão số 9.
Theo đó, toàn bộ số tàu thuyền hơn 7.180 chiếc với hơn 38.000 lao động của tỉnh Bình Thuận đã vào bờ neo đậu tại các khu tránh trú bão, các bến trên địa bàn của tỉnh và các tỉnh lân cận.
Số tàu thuyền này được sắp xếp bố trí neo đậu an toàn, bảo đảm an ninh trật tự.
Đến 17 giờ cùng ngày, mưa trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đã giảm dần, gió nhẹ.
Tuy nhiên, các cấp chính quyền, các đơn vị chức năng vẫn chủ động rà soát các khu dân cư ven biển, ven sông, vùng trũng, sạt lở, sẵn sàng phương tiện, lực lượng sơ tán khi có lệnh.
Chuẩn bị tốt phương châm 4 tại chỗ ở các cấp ngành để ứng phó với các tình huống, sự cố có thể xảy ra, nhất là khi hoàn lưu sau bão có.